Vụ xô xát tại công ty bất động sản ở Hà Nội, không nợ nhưng bị nhiều đối tượng xăm trổ bao vây dọa nạt.
Nam thanh niên lĩnh 10 năm tù vì tấn công người tâm thần trọng thương.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc nữ bác sĩ bệnh viện K bị tấm kính đè vào người ở quán cà phê.
Được biết, sau hơn một tháng điều trị.
Sức khỏe của nạn nhân đang trong quá trình phục hồi, tinh thần tốt.
Chuẩn bị được xuất viện để chuyển sang cơ sở phục hồi chức năng.
Theo đó, bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh, cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Người trực tiếp điều trị cho bác sĩ Hoàng Minh Lý cho biết cô đang phục hồi tương đối tốt.
Các chức năng sống như tim mạch, trao đổi chất, gan, thận, lách ổn định.
Khi vào viện, nữ bác sĩ bị tràn máu màng phổi, hai bên rất nặng.
Đến nay chỉ còn dịch hai bên, không đáng lo.
Bệnh nhân cần tập ngồi để tránh viêm phổi, dày dính màng phổi.
Tình trạng vết mổ cột sống đã tạm ổn.
Bệnh nhân gặp khó khăn nhất là việc phục hồi chức năng thần kinh hai chân.
Bác sĩ Trung nhận định quá trình này rất khó khăn.
Trông chờ vào phép màu và tinh thần của chính bác sĩ Lý.
Bác sĩ Trung cho biết thêm, bệnh viện đã liên hệ với các cơ sở phục hồi chức năng tốt nhất.
Như Bệnh viện Bạch Mai hoặc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cơ sở 2.
Bệnh nhân cần được đánh giá toàn trạng trước khi sang các cơ sở phục hồi chức năng.
Trong quá trình này, bác sĩ chuyên khoa nội vẫn phải thăm khám kỹ càng.
Mục đích phục hồi chức năng trong thời gian tới là giúp bệnh nhân có thể tự ngồi.
Đến nay, nữ bác sĩ trẻ vẫn cần sự giúp đỡ của người bên cạnh nâng đỡ, tựa lưng khi ngồi.
Là người cấp cứu ban đầu, mổ trực tiếp cho nữ đồng nghiệp.
Bác sĩ Trung rất đồng cảm với tình cảnh của bác sĩ Lý.
Ông luôn tìm hiểu rất kỹ tổn thương để tìm cơ hội điều trị, phục hồi cho đồng nghiệp. Tiếp xúc với nữ bác sĩ từ khi nhập viện cấp cứu đến hiện nay, bác sĩ.
Đánh giá Lý rất nghị lực, bản thân cô cũng biết rõ tình trạng sức khỏe của mình.
Ông Hoàng Văn Thành, bố của bác sĩ Hoàng Minh Lý, chia sẻ hiện gia đình đã chuẩn bị các phương án chăm sóc lâu dài.
Thời gian tới, ông sẽ quay trở về đơn vị công tác và nhờ người thân ra Hà Nội giúp đỡ.
Cơ quan đang tạo điều kiện cho ông Thành ứng phép.
Nói về dự định tương lai, ông Thành cho biết gia đình chỉ tính ở những bước ngắn hạn, chưa thể nghĩ xa về tương lai.
Tinh thần nữ bác sĩ rất tốt, ông chỉ hy vọng duy trì được lâu dài.
Tuy còn đau nhiều nhưng con gái ông vẫn cố gắng trò chuyện với bố mẹ.
Gần 30 năm làm cha, ông Thành cố gắng động viên con và cũng an ủi chính mình.
Khi con nằm trên giường bệnh là thời gian bố con gần gũi nhất.
Trong hơn một tháng con gặp nạn, ông Thành vô cùng xúc động khi đồng nghiệp, bạn bè, cộng đồng quan tâm chăm sóc, hỏi han động viên.
Từ đó gia đình cũng vơi bớt nỗi buồn.
Đến nay, gia đình đã làm việc với The Coffee House nơi xảy ra vụ việc.
Cả hai bên đều trên tinh thần thiện chí, mọi bồi thường đã thực hiện xong.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 4, quán cà phê The Coffee House, Thái Hà, Đống Đa, Hà Nội.
Xảy ra vụ tai nạn hy hữu khi tấm kính trên giếng trời đổ ập xuống khiến một số khách hàng bị thương.
Trong đó bác sĩ Lý bị thương nặng nhất.
Cô được đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu trong tình trạng vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống.
Gây liệt toàn hai chân, gãy nhiều xương sườn, gây chấn thương ngực kín tràn máu, tràn khí màng phổi hai bên.
Chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ 2.
Thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy về phòng chống thiên tai tỉnh Bắc Kạn.
Khoảng 0 giờ ngày 22 tháng 5, tại thôn Phiêng Phục, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất vùi lấp ba người trong một gia đình.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng lập tức có mặt tại hiện trường thực hiện công tác tìm kiếm, cứu nạn cứu hộ các nạn nhân.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Kạn đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân trong vụ sạt lở đất nói trên.
Theo đó, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn cho biết, sau gần 10 tiếng đồng hồ tìm kiếm, lực lượng chức năng.
Đã tìm thấy các nạn nhân, tuy nhiên tất cả đều đã tử vong.
Danh tính các nạn nhân gồm anh HTH sinh năm 1996, chị LTSM sinh năm 1997 và cháu HLBA sinh năm 2022 là các thành viên trong gia đình.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch xã Hiệp Lực cho hay, thời điểm xảy ra vụ sạt lở vào 0 giờ ngày 22 tháng 5.
Lúc này trong nhà có 8 người, song 5 người may mắn thoát kịp, 3 người đang ngủ không biết nên bị đất vùi lấp.
Ngôi nhà bị đất đá sạt lở xuống là nhà xây cấp 4.
Trong khi đó, chủ ngôi nhà xây sạt lở cho biết, rạng sáng ngày 22 tháng 5, cả nhà ông 8 người đang ngủ thì xảy ra sạt lở đất.
Theo người này, khi nghe thấy tiếng động mạnh, ông thức dậy chạy ra gian nhà chính thì thấy bức tường bị đổ sập.
Đất đá sạt vào nhà gây sập hoàn toàn không gian phòng ngủ.
Trong cùng. Lúc này, ông gọi hai con và cháu đang ngủ trong phòng bị sập nhưng không thấy ai trả lời.
Người đàn ông vẫn chưa hết bàng hoàng kể lại.
Lúc đó ông vội vàng đạp cửa phòng nơi vợ và mấy đứa.
Cháu đang ngủ gọi dậy.
Cả nhà sau đó nhanh chóng dìu nhau ra khỏi ngôi nhà bị sạt lở.
Ông cho biết sự việc diễn ra rất nhanh.
Cả nhà đang ngủ nên không ai hay biết gì.
Chỉ trong tích tắc, ông đã mất đi con gái, cháu ngoại và con rể.
Chủ ngôi nhà cũng cho biết thêm.
Thời điểm xảy ra sạt lở trời không mưa.
Xung quanh nhà chưa có dấu hiệu bị sạt lở.
Ngôi nhà này gia đình ông xây từ năm 2000.
Sau vụ việc thương tâm xảy ra.
Trong sáng ngày 22 tháng 5,
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh và chính quyền huyện Ngân Sơn.
Đã trích quỹ để hỗ trợ ban đầu cho gia đình bị nạn.
Những người còn lại trong gia đình nạn nhân.
Đã được chuyển sang trú tạm tại nhà văn hóa thôn.
Ngày 22 tháng 5, thông tin Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã tạm giữ Hà Văn Hiếu, 35 tuổi.
Quê thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
để điều tra sau khi người này điều khiển xe máy.
Kéo theo xe ba gác tự chế.
Chở tôn đi ngược chiều trên quốc lộ 51.
Gây tai nạn khiến một người tử vong và một người khác bị thương.
Bước đầu điều tra xác định nạn nhân tử vong là anh LMS sinh năm 1999.
Còn chị L sinh năm 1986, cả hai cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh bị thương.
Trước đó vào trưa ngày 20 tháng 5, trên quốc lộ 51.
Chiếc xe gắn máy không gắn biển số kéo theo thùng xe tự chế.
Do anh Hà Văn Hiếu điều khiển lưu thông ngược chiều trên quốc lộ này.
Hướng từ huyện Long Thành về thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi qua xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Xe này xảy ra va chạm với một xe máy biển số 59T2.
Do anh LMS chở theo chị DTNL đang lưu thông hướng từ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về thành phố Biên Hòa.
Cú va chạm mạnh bất ngờ đã làm anh S bị thương nặng.
Cuộn tôn trên thùng xe cứa đứt lìa bàn tay phải rồi ngã xuống đường.
Ngay sau sự cố xảy ra, người dân đã đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng anh S đã tử vong sau đó, còn chị L bị thương nhẹ.
Ngày 21 tháng 5 vừa qua, Công ty Cổ phần Quản lý Bất động sản THT Hà Nội.
Có đơn gửi tới cơ quan báo chí, cơ quan bảo vệ pháp luật.
Đề nghị nhanh chóng điều tra và áp dụng các biện pháp.
Bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho nhân viên và công ty.
Sau khi xảy ra vụ xô xát làm một số người bị thương.
Liên quan đến vụ xô xát xảy ra tại trụ sở công ty cổ phần quản lý bất động sản THT.
La Khê, Hà Đông, Hà Nội, cách đây ít hôm, cơ quan điều tra đã xác định được.
Đối tượng liên quan và khởi tố vụ án để điều tra.
Theo xác minh ban đầu của cơ quan công an, năm 2020, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng.
Vina Thủ đô mua bê tông thương phẩm của Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng.
Phát triển Việt Tiệp, công ty Việt Tiệp và phát sinh công nợ hơn 1,7 tỷ đồng.
Sau đó, giám đốc công ty Việt Tiệp giao anh T, nhân viên công ty đối chiếu công nợ.
Với ông Đê, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng Vina Thủ đô.
Ngày 13 tháng 5, anh Tê cùng ba người khác đến trụ sở công ty THT để tìm ông Đê.
Giám đốc công ty Vina Thủ đô, do trước.
Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Vina Thủ đô trực thuộc Công ty Cổ phần Quản lý Bất động sản THT.
Vì chưa gặp được ông D nên nhóm anh T ngồi đợi ở phòng khách tầng 1.
Sau đó hai bên lời qua tiếng lại rồi xảy ra xô xát.
Hiện vụ án đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Ở một diễn biến khác liên quan đến vụ việc, ngày 21 tháng 5, đại diện công ty THT.
Đã có thông tin chính thức khẳng định công ty này và công ty Vina Thủ đô.
Là hai pháp nhân khác nhau, chuyện về công nợ nêu trên không liên quan.
Đến công ty THT. Tuy nhiên, trưa ngày 13 tháng 5, có một nhóm khoảng 4 đến 5 đối tượng lạ mặt.
Xăm trổ đến trụ sở công ty THT chửi bới dọa nạt, thái độ rất hung hăng, côn đồ.
Đòi gặp ông D, giám đốc công ty Vina Thủ đô. Đại diện công ty THT cho biết.
Họ không nói cụ thể lý do gặp ông D để làm gì, chỉ nói nợ nần gì đó.
Phía công ty không biết những đối tượng này là ai, ở đâu đến và lễ tân đã giải thích.
Đây không phải là trụ sở của công ty Vina Thủ đô, ông Đê cũng không có ở đây.
Đây là văn phòng của công ty THT và chỉ có nhân viên của công ty làm việc.
Mặc dù nhân viên công ty đã giải thích, song các đối tượng nêu trên vẫn không nghe.
Tiếp tục chửi bới dọa nạt đòi giải quyết công nợ với công ty Vina Thủ đô.
Và dẫn đến xảy ra xô xát với bảo vệ của công ty.
Đại diện công ty THT cho biết nhóm đối tượng này đã gọi thêm nhiều người đi ô tô.
Xe máy, hàng chục người đến với mục đích để bao vây trụ sở, đe dọa hành hung.
Đàn áp những người làm trong tòa nhà và xâm phạm trái phép trụ sở.
Hủy hoại tài sản trong văn phòng công ty.
Đại diện công ty THT thông tin thêm, vụ xô xát khiến hai bảo vệ công ty THT bị thương.
chảy máu đầu và bị ngất trước sự chứng kiến của rất nhiều người.
Đến nay, công ty THT đã có đơn gửi các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Đề nghị nhanh chóng điều tra vụ việc, bảo vệ an toàn tính mạng tài sản của công ty.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 21 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Ngô Văn Trung, 25 tuổi.
Trú tại Ba Vì, Hà Nội, 10 năm tù về hành vi sát hại người khác.
Theo cáo trạng, ông Ngô Văn Quy, 54 tuổi, chú Ba Vì bị bệnh tâm thần phân liệt.
Nên được vợ chồng em trai ruột nuôi dưỡng.
Do bị bệnh, ông Quy có lần vô cớ gây sự chửi Ngô Văn Trung.
Điều này khiến Trung bực tức nên vào sáng ngày 2 tháng 5 năm 2000.
Anh ta đến nhà tấn công ông Quy.
Thấy ông này đang ngồi ở thềm nhà, Trung xông vào xuống tay với ông Quy.
Mặc dù được người nhà của ông Quy can ngăn nhưng Trung vẫn túm cổ áo kéo người nạn nhân ra ngoài cổng.
Tại đây, Trung nhặt gạch tấn công đầu khiến nạn nhân bị thương.
Sau khi người dân vào can ngăn, Trung mới dừng tay bỏ đi.
Ngày 1 tháng 11 năm 2023, Ngô Văn Trung tới cơ quan công an đầu thú.
Theo kết quả giám định thương tích, ông Quy bị tổn hại sức khỏe 7%.
Sau khi xảy ra sự việc, phía nạn nhân có đơn xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Người nhà cho hay bị cáo sinh non, thường xuyên đau yếu, tinh thần không được ổn định.
Theo hội đồng xét xử, đây là tình tiết giảm nhẹ của bị cáo.
Sáng ngày 22 tháng 5 trên đường Tam Bình, phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Theo đó, khoảng 7 giờ, khói lửa bùng lên từ nhà xưởng chứa máy móc thiết bị ở đường Tam Bình.
Lúc này một số người dân thấy cháy chạy đến dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Lửa sau đó tiếp tục bùng lên, thiêu rụi nhiều tài sản.
Theo người dân, thời điểm xảy ra, một số nhân viên bên trong xưởng, xong họ kịp thoát ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức điều động nhiều xe và cán bộ.
Chiến sĩ đến hiện trường, một đoạn đường được phong tỏa, cảnh sát dùng vòi rồng.
Liên tiếp phun nước dập tắt đám cháy, rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Cũng trong sáng ngày 22 tháng 5, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Thạch Hà bảo vệ khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân tử vong của hai nam thanh niên.
Theo đó, khoảng 7 giờ cùng ngày, người dân phát hiện hai nạn nhân đã tử vong.
Nằm cách nhau khoảng 3 mét dưới tuyến đê Hữu Nghèn, đoạn qua xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà.
Cạnh hiện trường có một chiếc xe máy hư hỏng nặng.
Khu vực hiện trường là khúc cua trên tuyến đê Hữu Nghèn, đê kết hợp đường giao thông nông thôn.
Cách cầu Thạch Sơn bắc qua sông Đò Điểm 200 m.
Theo thông tin ban đầu, hai thanh niên nói trên tên Nguyễn Hữu L và Nguyễn Văn Đê.
Cùng 25 tuổi, trú tại Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh.
Vào đêm ngày 21 tháng 5, hai nam thanh niên này từ nhà ở xã Thạch Trung sang xã Thạch Long.
huyện Thạch Hà dự tiệc vui tại một đám cưới.
Người thân không thấy họ trở về nhà đến khi phát hiện sự việc nêu trên.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Mới đây, tổ công tác I10 141 làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Tại đường Phạm Văn Đồng, Phan Kế Thiện, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo đó, khoảng 14 h ngày 21 tháng 5, tổ công tác phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy nhãn hiệu Honda.
Mang biển kiểm soát 29D2366XX có biểu hiện nghi vấn và đã tiến hành dừng xe kiểm tra hành chính.
Qua quá trình kiểm tra, tổ công tác thu giữ trong cốp xe của đối tượng một con dao dài.
Có phần lưỡi sắc nhọn, đấu tranh tại chỗ đối tượng khai mang dao đi để phòng thân.
Danh tính đối tượng được xác định là HVL, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Hiện tổ công tác đã bàn giao đối tượng và tang vật về công an phường sở tại tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Trải dài trên sông Cái Sắn từ Cần Thơ về Kiên Giang, có nhiều bến đò ngang dùng để đưa rước khách qua sông mỗi ngày.
Tuy nhiên, việc đảm bảo an toàn giao thông nơi đây vẫn chưa được quan tâm, tiềm ẩn nhiều hậu quả khôn lường.
Tại những bến đò trên sông Cái Sắn đi qua địa bàn Cần Thơ, Kiên Giang như bến đò kênh F, kênh D, kênh C, kênh B, kênh A, kênh 1, kênh 2, kênh 3, kênh 4.
Mỗi ngày các bến đò đưa rước hàng nghìn lượt khách qua sông để phục vụ việc đi lại, mua bán sinh hoạt.
Đặc biệt trên các bến đò này đưa rước nhiều học sinh trẻ nhỏ đến trường.
Quan sát thấy tại một số bến đò có treo các bảng nội quy, tuyên truyền chấp hành đúng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa theo quy định.
Đáng nói trong mỗi chuyến đò, từ người lái phương tiện đến hành khách, hầu hết đều không có người nào mặc áo phao trong quá trình di chuyển trên sông.
Đáng chú ý nhiều trường hợp là học sinh trẻ nhỏ cũng không mặc áo phao.
Chia sẻ tại bến đò Kinh Ép, một học sinh trường Trung học phổ thông Thạnh An, huyện Vĩnh Thạnh cho biết.
Mỗi ngày đến trường, Tài thường đi qua bến đò Kênh Ép.
Tài có thấy trên đò có trang bị áo phao, nhưng không hiểu tại sao lại không có ai mặc, cũng không ai nhắc nhở các bạn học sinh mặc áo phao.
Em học sinh này bày tỏ quan ngại.
Việc không mặc áo phao khi qua đò rất nguy hiểm, bởi nếu đò có xảy ra sự cố thì em cũng không biết bám vào vật nào dưới sông để thoát nạn.
Riêng em biết bơi còn đỡ, còn đối với những bé nhỏ không biết bơi lại càng nguy hiểm.
Là người thu phí tại bến đò hơn 30 năm, một người dân sinh sống tại Vĩnh Thạnh cho hay, thông thường người dân khi qua đò sẽ không mặc áo phao.
Còn đối với các em học sinh cũng chỉ trang bị dụng cụ phao cầm tay cho dễ sử dụng.
Bởi vì sông này nhỏ, việc mặc áo phao sẽ làm mất thời gian của mọi người.
Trao đổi với ông Mai Minh Ngoan, Chánh văn phòng Ban An toàn giao thông thành phố Cần Thơ.
Ông Ngoan cho biết, thời gian qua, Ban An toàn giao thông thành phố cũng đã phối hợp với các đơn vị ra quân.
Tuần tra kiểm soát, tuyên truyền công tác an toàn giao thông đường thủy trên địa bàn.
Qua đó, ban nhận thấy hiện nay việc thực hiện trật tự an toàn giao thông đường thủy của người dân vẫn còn sơ sài, nguy cơ tai nạn cao.
Ông Ngoan nhấn mạnh, Ban An toàn giao thông thành phố đang có kế hoạch tổng thể về chương trình tuyên truyền an toàn giao thông.
Cho các bạn học sinh, sinh viên ở các trường trên địa bàn thành phố.
Trong những trường này, chúng tôi sẽ lồng ghép tuyên truyền an toàn giao thông đường thủy.
Đặc biệt đối với những trường hợp có nhiều em học sinh tham gia giao thông ở những bến đò trên các sông.
Chúng tôi sẽ nhắc nhở về việc trang bị áo phao cho các em.
Thưa quý vị, lễ Phật đản là ngày lễ trọng đại của Phật giáo, được tổ chức hàng năm vào ngày rằm tháng 4 âm lịch.
Để kỷ niệm ngày Đức Phật Thích Ca ra đời.
Trong ngày lễ năm nay, khắp các ngôi chùa đường phố ở Hà Nội đều đâu đâu cũng thấy rợp bóng cờ.
Băng rôn trang hoàng rực rỡ sắc màu mừng Phật đản.
Chủ đề chính của lễ Phật đản năm 2024 là hạnh phúc và toàn thiện với mục tiêu hướng đại chúng.
Học theo lời dạy của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, thân tâm đều hướng thiện để xây dựng cuộc sống hạnh phúc.
Gia đình hạnh phúc, xã hội hạnh phúc.
Trên nhiều con đường, tuyến phố của Hà Nội, đặc biệt là khu vực gần chùa.
Đều được trang trí rực rỡ cầu hoa mừng Phật đản Phật lịch.
Trên đường Quán Sứ, chùa Quán Sứ là nơi đặt trụ sở của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Được trang trí cờ hoa vô cùng lộng lẫy.
Đối với người tu hành nói riêng và những người theo đạo Phật nói chung.
Ngày Phật đản sinh, ngày 15 tháng 4 âm lịch là ngày lễ lớn.
Đây là một trong ba ngày lễ quan trọng của Phật giáo, gồm ngày Phật đản sinh.
Ngày Phật thành đạo, ngày Phật nhập Niết Bàn.
Đại lễ Phật đản không chỉ mang sắc màu của văn hóa tâm linh ngàn đời nay.
Mà còn được đông đảo quần chúng nhân dân cùng tăng ni Phật tử mong đợi.
Để tỏ lòng thành kính đến Đức Phật.
Hòa vào không khí tuần lễ Phật đản Phật lịch 2568, Phật giáo thành phố Hà Nội.
Có nhiều hoạt động Phật sự hướng đến Phật đàn.
Người dân có thể dự lễ rước kiệu tại chùa Quan Sứ.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.